hiện công an tỉnh long an đã khởi tố bốn đối tượng để sớm truy tố đưa ra xét xử trước pháp luật
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Long An nhận được tin báo của bà Nguyễn Thúy Liễu.
Trú tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp Hcm, bị lừa tiền đặt cọc mua đất.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Căn cứ kết quả điều tra, vào khoảng đầu tháng 4 năm 2000.
Phạm Văn Phụng, 45 tuổi, chú xã Đức Hòa Thượng, huyện Đức Hòa, gặp Nguyễn Bảo Thái, 37 tuổi.
Trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, là bạn cùng làm nghề môi giới mua bán đất tại quán cà phê ở thị trấn Hậu Nghĩa, huyện Đức Hòa.
Tại đây, Phụng cho Thái biết có thửa đất ở gần cống Gò Mối thuộc xã Đức Lập Hạ, huyện Đức Hòa được giao bán.
Nên bàn với Thái làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả và giấy chứng minh nhân dân giả theo thông tin của chủ đất.
Rồi tìm người đóng giả làm chủ đất, đứng ra bán thửa đất trên để chiếm đoạt tiền đặt cọc rồi chia nhau tiêu xài.
Sau khi bàn bạc, Thái lên mạng internet đặt làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và giấy chứng minh nhân dân với giá 3 triệu đồng mỗi cái.
Sau đó, Phụng liên lạc với Trần Văn Lợi, 54 tuổi, trú tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, chụp 3 tấm ảnh loại 2 x 3 đưa cho Thái làm giấy chứng minh nhân dân giả.
Đối tượng Lợi sẽ đóng giả chủ đất, đứng ra giao dịch khi có người mua thửa đất trên.
Đến tháng 5 năm hai nghìn.
Sau khi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy chứng minh nhân dân và tìm được người mua.
Phụng điện thoại hướng dẫn cho Lợi thỏa thuận mua bán với người mua theo nội dung đã chuẩn bị trước.
Sau đó, ba đối tượng Thái, Lợi, Phụng và Nguyễn Văn Hay, 37 tuổi, cùng trú tại xã Đức Hòa Thượng, huyện Đức Hòa.
Lấy hai bản phô tô, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và giấy chứng minh nhân dân giả đưa cho người mua đất để làm hợp đồng đặt cọc.
Sau khi lấy được 700 triệu đồng tiền đặt cọc, các đối tượng trên đã chia nhau để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Đến tháng 2 năm 2019, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã bắt ba đối tượng gây ra vụ lừa đảo gồm Phụng, Lợi và Hay, còn tên Thái đã bỏ trốn.
Đến ngày 2 tháng 5 năm 2019, Thái bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An bắt giữ tại thị trấn Hậu Nghĩa, huyện Đức Hòa.
Và đã khai nhận toàn bộ hành vi lừa đảo cùng với ba đối tượng trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thu hồi của ba đối tượng được gần 500 triệu đồng trả lại cho người bị hại.
Kết quả đấu tranh thì có hai bị hại đã gửi đơn để nhờ cơ quan chức năng là làm rõ cái hành vi của bốn đối tượng này.
Để có tài liệu và củng cố những cái vụ mà chưa làm rõ thì phòng cảnh sát hình sự thông báo đến các người dân.
Ai là nạn nhân trong các cái vụ lừa đảo do bốn tên là Phụng.
Hay Lợi thực hiện hành vi lừa đảo thì đến cơ quan chức năng để cung cấp thông tin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố 4 đối tượng trên.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời hoàn tất hồ sơ điều tra để đề nghị truy tố 4 đối tượng trên ra trước pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, tạm giữ hình sự lái xe Hoàng Xuân Hòa, 26 tuổi.
Ở xóm 9 xã Xuân Thắng, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa để điều tra về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào sáng ngày 23 tháng 7 vừa qua trên quốc lộ 5.
Theo cơ quan điều tra, lái xe Hoàng Xuân Hòa không có nồng độ cồn và âm tính với các chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 6 giờ ngày 23 tháng 7 trên quốc lộ 5, đoạn qua xã Cộng Hòa, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
ô tô tải biển kiểm soát hai mươi chín h một trăm mười bảy
H 15097 do Hòa điều khiển đã mất lái lao vào giải phân cách giữa.
Chiếc xe tải trở dài khoảng 20 mét rồi lật nghiêng vào nhóm người đang chờ sang đường.
Vụ tai nạn đã khiến 5 người tử vong tại chỗ, hai người bị thương.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
nhất là với các bạn
Vật liệu xây dựng sắc nhọn gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Trên địa bàn huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai trong thời gian gần đây diễn biến phức tạp.
Đã có không ít vụ tai nạn làm chết người do xe tự chế chở tôn gây ra.
Đây là những sự việc gióng lên hồi chuông cảnh báo về loại phương tiện này.
Giữa tháng 4 năm 2019, tại xã Lộ 25, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra vụ xe lôi tự chế chở tôn cứa đứt cổ một người đi xe mô tô.
đã khiến nhiều người dân bất ngờ
Bất an khi lưu thông trên đường.
Đây cũng chỉ là một trong nhiều vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Do xe thô sơ chở vật sắc nhọn quá khổ, quá tải gây ra.
Trong những năm qua, trên địa bàn huyện Thống Nhất đã thực hiện chỉ đạo.
Của giám đốc công an tỉnh, rồi là của ban an toàn giao thông tỉnh.
Nhất là cái sự phối kết hợp với cái phòng PC08 công an.
Tỉnh thì cũng đã rà soát và giải quyết cơ bản đấy, để mà chuyển đổi cái sử dụng các cái phương tiện này.
Tuy nhiên cái thực trạng do không những là phục vụ cho nông nghiệp.
Mà những cái phục vụ cho những cái bán hàng cũng sử dụng các cái xe tự chế.
Và vừa qua, cao điểm nhất là ngày 16 tháng 4 năm 2019 trên cái địa bàn 769 ấy.
Ở lộ 5 thì xảy ra một cái vụ xe tự chế mà đi mua phế liệu.
Rồi gây tai nạn làm chết một người.
Cái này thì vấn đề rất đáng tiếc.
để tiếp tục xử lý các vấn đề này
Chặt quản lý loại hình phương tiện này, góp phần đảm bảo an toàn.
Cho người và các phương tiện khác tham gia giao thông.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Công an huyện Thống Nhất đã tiến hành tổng kiểm tra.
Ra soát tất cả các cơ sở thu mua phế liệu trên địa bàn huyện.
Có sử dụng phương tiện này vận chuyển phế liệu, yêu cầu viết cam kết không vi phạm.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền người sử dụng xe ba bánh không chở hàng công kềnh.
Quá khổ, quá tải, chấp hành nghiêm quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cảnh sát giao thông ban ngành này thì nói là không có chở quá quy cách quy định.
Thì anh em các chúng tôi cũng chấp hành.
Đúng, không có chở vì trong thùng thôi, không chở gì ở ngoài lòi.
Ngoài một thùng quá quy định thì anh em chúng tôi ba gác.
Chúng tôi cũng quyết tâm như vậy thì sợ ảnh hưởng cho người dân và cho bản thân gia đình mình nữa.
Để khắc phục những tồn tại nêu trên, cùng với việc đẩy mạnh công.
Tuyên truyền, công an huyện Thống Nhất còn tăng cường lực lượng tuần tra kiểm tra.
Xử lý nghiêm các lỗi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Đồng thời kiến nghị các ngành liên quan, chính quyền địa phương nâng cao vai trò, trách nhiệm đối với công tác này.
Các cái phương tiện này do người dân sử dụng là do ở ngay địa phương, ngay địa bàn dân cư.
Nên chúng ta phải nắm tốt, chúng ta phải điều tra cơ bản và nắm chắc.
Để có cái biện pháp kiến nghị với chính quyền địa phương, trong đó có Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Và các ngành liên quan để chuyển đổi cùng các ngành để một là ổn định cuộc sống và chuyển đổi nghề nghiệp.
Cái thứ hai là phải tăng cường cái công tác phối hợp để kiểm tra, cương quyết xử lý.
Không để xảy ra cái tình trạng mà tái vi phạm.
Trong cái thời gian tới thì với trách nhiệm là phó ban an toàn giao thông.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục kiến nghị có văn bản kiến nghị với Ban An toàn giao thông vận tải.
Nhất là cái người đứng đầu trong cái cơ quan.
Ngay tại địa phương anh phải nắm chắc được và có biện pháp xử lý dứt điểm không.
Là các cái phương tiện thô sơ còn hoạt động ở ngay địa bàn dân cư.
Với sự vào cuộc mạnh mẽ, kiên quyết của các ngành chức năng và chính quyền địa phương.
Đặc biệt, ý thức tham gia chấp hành giao thông đúng pháp luật của người dân.
Sẽ góp phần ngăn chặn và đẩy lùi những vụ tai nạn thương tâm liên quan đến phương tiện thô sơ này.
Công an huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Minh Châu, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Đắc Som, huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông về tội hiếp dâm.
Còn về tội cố ý gây thương tích, công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, hộ khẩu thường trú tại thôn 2E 29, xã Đắc Mon, huyện Đắc Song, tỉnh Đắk Nông.
Có sẹo thẳng dài 1,5 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Trần Văn Thành, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho.
Những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.